Cùng tham gia nâng cao ý thức giảm thiểu, tái sử dụng và tái chế rác thải nhựa, sáng nay Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố đã cùng tổ chức ngày hội Sức sống mới từ rác thải.
Ngày hội đã thu hút sự tham gia đông đảo của các đơn vị trên địa bàn với nhiều tác phẩm tuyên truyền về giải pháp phân loại rác thải tại nguồn, tái chế sử dụng từ rác thải và giao lưu, thi tìm hiểu về môi trường.
Ngày hội có 8 gian hàng trưng bày, giới thiệu sản phẩm sống xanh, hành động xanh thông qua các chủ đề chất thải rắn, tiết giảm, tái sử dụng, tái chế, thu gom phân loại rác thải nguy hại, chất thải rắn tại các hộ gia đình.
Các gian hàng là những sản phẩm tái chế thân thiện với môi trường, mang lại tiện ích cho mỗi người, mỗi gia đình, để từ đó cộng đồng thay đổi nhận thức, hành vi về bảo vệ môi trường, tận dụng tái chế rác thải thành tài nguyên, góp phần xây dựng Đà Nẵng thành phố vì môi trường.